Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng đã diễn ra lễ khởi động hành trình.
Tôi yêu Tổ quốc tôi năm 2019 do Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc.
hội liên hiệp thanh niên việt nam lần thứ tám nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Tại lễ khởi động, hơn 1.000 đại biểu, hội viên thanh niên cùng tham gia lễ chào cờ đặc biệt.
Tôi yêu Tổ quốc tôi, xếp hình biểu tượng hình đất nước và tham gia rước đuốc hành trình.
Hành trình năm 2019 nhằm khơi dậy lòng yêu nước vốn có của thanh niên Việt Nam.
Qua đó giúp thanh niên xác định trách nhiệm của bản thân đối với gia đình, xã hội.
Từ đó ra sức học tập, lao động, cống hiến góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi năm 2019 sẽ được tổ chức tại tất cả các tỉnh, thành phố trên toàn quốc.
lễ tổng kết sẽ diễn ra vào ngày mười tháng mười hai tại thủ đô hà nội